Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 11, ngày làm việc thứ 19, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Với số đại biểu tán thành cao, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Theo nghị quyết, tổng thu cân đối ngân sách trung ương là 729.730 tỷ đồng.
Tổng số thu cân đối ngân sách địa phương là 482.450 tỷ đồng.
Tổng số chi cân đối ngân sách trung ương là 902.030 tỷ đồng.
Trong đó, dự toán 254.630 tỷ đồng để bổ sung cân đối ngân sách, bổ sung có mục tiêu cho ngân sách địa phương.
Nghị quyết nêu rõ, tỷ lệ phần trăm phân chia các khoản thu giữa ngân sách trung ương và ngân sách từng tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương năm 2017 được giữ ổn định trong suốt thời kỳ ổn định ngân sách.
Trường hợp đặc biệt phát sinh từ nguồn thu từ dự án mới đi vào hoạt động trong thời kỳ ổn định ngân sách.
Tác động tăng thu ngân sách địa phương lớn, Chính phủ trình Quốc hội xem xét.
Quyết định theo quy định tại điểm D khoản 7 điều 9 Luật Ngân sách Nhà nước.
Quốc hội giao Chính phủ giao nhiệm vụ thu chi ngân sách nhà nước và mức phân bổ ngân sách trung ương cho từng bộ.
Ngành, cơ quan khác ở trung ương và từng tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương theo đúng quy định của luật ngân sách nhà nước.
Nghị quyết của Quốc hội và thông báo bằng văn bản đến từng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trình Hội đồng nhân dân cung cấp quyết định dự toán thu ngân sách nhà nước trên địa bàn.
Dự toán chi ngân sách địa phương, bội chi ngân sách địa phương, tổng mức vay của ngân sách địa phương.
Bao gồm vay để bù đắp bội chi và vay trả nợ gốc. Phải đảm bảo cân đối giữa phát triển kinh tế và giải quyết các vấn đề xã hội, hỗ trợ các địa phương còn khó khăn. Quyết định phân bổ dự toán ngân sách theo thẩm quyền, đúng quy định của pháp luật.
Chỉ đạo và hướng dẫn các bộ, ngành, cơ quan khác ở trung ương và địa phương phân bổ vốn đầu tư phát triển.
Ưu tiên tập trung đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành các chương trình dự án quan trọng quốc gia, các công trình cấp thiết đang đầu tư dở dang.
Hỗ trợ nhà ở cho hộ gia đình có người có công với cách mạng, ưu tiên vốn đối ứng cho các dự án ODA, dự án hợp tác công tư PPP.
Xử lý nợ đọng xây dựng cơ bản, tăng cường kiểm tra, thanh tra đối với tất cả các khâu trong quá trình đầu tư.
Quá trình điều hành bổ sung vốn đầu tư của các nguồn tài chính khác để hỗ trợ các địa phương trọng điểm.
Thu có tỷ lệ điều tiết giảm trong giai đoạn 2017-2020, tạo điều kiện cho các địa phương này phát huy vai trò động lực kinh tế cho cả nước.
Cũng trong sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận về dự án luật thủy lợi.